Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ lần thứ 21, thảo luận về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng năm 2019 và kế hoạch của năm 2020.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị. Năm
Năm 2019, kinh tế xã hội của thủ đô đạt được kết quả toàn diện, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP tăng 7,46%, cao nhất trong 4 năm trở lại đây, xuất khẩu tiếp tục tăng cao.
Thu ngân sách được bảo đảm, có 7 trên 22 chỉ tiêu dự kiến vượt kế hoạch, đó là GRDP trên đầu người, vốn đầu tư xã hội, xuất khẩu, bảo hiểm xã hội tự nguyện, giảm nghèo, tỷ lệ thất nghiệp thành thị và nước sạch nông thôn.
Tuy nhiên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng chỉ ra nhiều tồn tại như chất lượng không khí suy giảm mạnh, xảy ra ô nhiễm nguồn nước sông Đà, gây ảnh hưởng sinh hoạt và đời sống của một số khu vực dân cư, xuất hiện một số vụ bạo hành xâm hại trẻ em.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng tới đây thành phố cần tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, chuyển dịch cơ cấu công nông nghiệp, đồng thời có biện pháp bảo đảm an ninh nguồn nước, rà soát các cơ sở sản xuất có sử dụng hóa chất, nguy cơ cháy nổ cao, ô nhiễm môi trường, có các giải pháp nhằm khắc phục tình trạng ô nhiễm không khí, khói bụi.